Kể từ khi khai trương trục liên thông văn bản quốc gia tới cuối tháng 5 vừa qua.
Đã có hơn 140 văn bản được gửi và nhận qua trục liên thông này.
Theo đánh giá sơ bộ cho thấy, việc gửi và nhận văn bản điện tử mang lại rất nhiều tiện ích.
Cụ thể đã có 36.327 văn bản gửi và 105.325 văn bản nhận qua trục liên thông văn bản quốc gia.
Đối với việc triển khai chữ ký số trong gửi nhận văn bản điện tử.
Ban Cơ yếu Chính phủ đã cung cấp trên 150 chứng thư số cho các bộ.
Ngành địa phương, cấp 96 trên 154 chữ ký số cho lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương.
Và 118 trên 262 chữ ký số cho lãnh đạo các địa phương.
Mặc dù còn gặp một số khó khăn, nhưng đến nay 100% bộ ngành địa phương đã kết nối liên thông.
Và gửi nhận văn bản điện tử với trục liên thông văn bản quốc gia.
Đây là cơ sở bước đầu để tích hợp chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan nhà nước.
Bộ trưởng không ngồi phòng làm việc cũng ký được giấy tờ.
Hiệu quả cải cách cũng đã rõ khi giúp tiết kiệm hơn 1.200 tỷ đồng một năm từ công việc này.